Hậu quả làm 5 nhân viên bảo vệ bị thương và được đưa đi điều trị tại bệnh viện.
Hiện công an thị xã Vĩnh Châu đang tạm giữ ba đối tượng trên và đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cứ đến dịp cuối năm thì tình trạng buôn bán các loại động vật hoang dã quý hiếm lại ngày càng gia tăng.
Có rất nhiều mục đích khác nhau như là làm quà biếu, làm thú cưng, thậm chí là làm nhậu hoặc là làm thuốc.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa triệt phá một đường dây chuyên buôn bán các loại rùa trong sách đỏ sang bên kia biên giới.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe tải đang dừng đỗ trên địa bàn phường Phú Diễn.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm phát hiện bên trong thùng xe có hàng chục cá thể rùa thuộc các loại rùa trung bộ, rùa đầu to, rùa hộp trán vàng.
Đây đều là các loại động vật nguy cấp nằm trong sách đỏ, được vận chuyển từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Đã có nhiều năm buôn bán rùa phóng sinh, nhận thấy các loại rùa quý hiếm được một số đối tượng săn lùng với giá cao.
Cô gái này đã thu gom số lượng lớn và tự áp tải số rùa này đi bán kiếm lời.
Người ta bảo là sẽ chuyển cọc cho em.
Rồi bảo em cầm ra Hà Nội để bán cho người ta.
Nếu như em bán trót lọt số rùa này, em sẽ nhận được 120 triệu.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành xác minh thêm một số địa điểm có liên quan đến đường dây mua bán động vật hoang dã này.
Thu giữ tổng cộng 90 cá thể rùa.
Ngay trong ngày hôm qua, toàn bộ các cá thể rùa này đã được Viện Sinh thái giám định và kết luận tất cả đều thuộc nhóm 1B.
Nguy cấp, quý hiếm.
Các cá thể rùa này thì thường tập trung sống chủ yếu ở các vùng miền núi tại Quảng Nam và một số tỉnh phía Tây Bắc.
Thì hiện tại là rất là quý hiếm, lợi dụng cái việc dịch bệnh để buôn bán sang Trung Quốc để thực hiện các cái việc kiếm lời.
Ngay trong ngày hôm nay, toàn bộ các cá thể rùa quý hiếm đã được cơ quan công an bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã.
Tại Sóc Sơn. Sau khi kiểm tra tình hình sức khỏe, sẽ được thả về môi trường tự nhiên phù hợp.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng buôn bán động vật hoang dã để tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 8 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hải Phòng đã thông tin về cấp độ COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hải Phòng chuyển cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Trên 15 quận huyện là vùng đỏ.
Bốn huyện cấp độ nguy cơ cao, riêng huyện đảo Bạch Long Vĩ vẫn thuộc cấp độ 1 bình thường mới.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng có 131 trên 218 xã phường thị trấn nguy cơ rất cao, tức là vùng đỏ.
Xã phường thị trấn nguy cơ cao vùng cam.
Mười xã phường cấp độ 2 là vùng vàng và 6 xã phường vùng xanh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, hoạt động vận tải khách liên tỉnh tại những bến xe chính của Hải Phòng đều đã tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, mạng xã hội đang có một ảnh hưởng mạnh mẽ đến đời sống của mỗi chúng ta.
Và trong giới những người nổi tiếng hoặc có chút tiếng tăm thì mức độ ảnh hưởng của mạng xã hội còn lớn hơn rất nhiều.
Và những điều tích cực từ những người nổi tiếng, những nghệ sĩ có thể tạo nên những lan tỏa kỳ diệu trong cộng đồng.
Thế nhưng ngược lại, những chuyện tiêu cực sẽ gây ra sự thất vọng lớn trong công chúng.
Hiện tượng những người nổi tiếng lăng mạ, hạ nhục và bóc phốt trên mạng xã hội không còn là chuyện hiếm trong thời gian gần đây.
Nó là một biểu hiện xấu xí của văn hóa ứng xử.
Mỉa mai, đá xéo, ám chỉ, bóc phốt, cho đến những lời lẽ miệt thị, hạ nhục nhau là những gì mà không ít những người nổi tiếng đang dành cho nhau trên mạng xã hội.
Những đấu tố qua lại, phơi bày đời tư cá nhân của nhau lên mạng xã hội càng thu hút đông đảo công chúng, nhất là giới trẻ theo dõi, hùa theo, không có hồi kết.
Nghĩ mạng xã hội chỉ là ảo.
Là nơi tự do nên nhiều người nổi tiếng hành xử theo kiểu vô pháp, nhưng hệ quả là thật.
Bản thân những người nghệ sĩ như thế, người nổi tiếng như thế, khi mà họ có hành động như vậy thì họ sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến hình ảnh của họ.
Và như tôi là một khán giả thì tôi cũng sẽ không theo dõi hay là follow họ trên các nền tảng mạng xã hội nữa.
Tôi thấy việc mà các nghệ sĩ đấu tố nhau và hạ nhục nhau trên mạng xã hội là một việc gây ảnh hưởng rất lớn đến giới trẻ ngày nay.
Khi mà họ có những cái ngôn từ.
Không chuẩn mực như vậy, bởi vì họ có một sức ảnh hưởng rất lớn và giới trẻ có thể học theo những cái việc đó.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng một hình ảnh đẹp có văn minh, văn hóa và tài năng ở trong lòng công chúng là điều mà hầu hết những người nổi tiếng hướng tới.
Và tất nhiên những cách ứng xử thiếu văn minh, thiếu văn hóa sẽ gây ra những hệ lụy nhất định.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung, chuyên gia văn hóa.
Để cùng trao đổi sâu hơn về vấn đề này.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng thưa ông, thời gian gần đây thì xảy ra khá nhiều vụ ồn ào liên quan tới những phát ngôn thiếu chuẩn mực.
Rồi những cách hành xử thiếu văn minh của một số người nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Ông đánh giá sao về những vụ việc này ạ?
Tôi thấy rằng là trong thời gian gần đây thì cái trên mạng xã hội có rất nhiều những cái gọi là nhân vật nổi tiếng.
Nó có thể là ca sĩ, nghệ.
Sĩ hoặc là nhà khoa học hoặc là hoa hậu, á hậu, người mẫu, vân vân, nó tham gia vào cái mạng xã hội.
Nhưng mà có lẽ là do chưa nắm đầy đủ thông tin hoặc cũng có thể lẽ là do cái tiếp cận theo góc độ cá nhân quá nhiều.
Hoặc là tự đề cao cái bản thân mình quá mức.
Cho nên là thường là có những cái phát ngôn nó lệch chuẩn, nó gây ra những cái gọi là hiểu nhầm và tranh luận rất là gay gắt trên mạng xã hội.
Thì điều đó.
Nó ảnh hưởng không tốt đến cái cuộc sống của người dân nói chung và ảnh hưởng không tốt đến cá nhân những cái người mà tham gia vào mạng xã hội đó.
Kể cả những người không nổi tiếng và đặc biệt là những người nổi tiếng.
Thì điều đó là điều rất đáng tiếc và chúng ta cũng thấy rằng là nó là mặt trái của cái truyền thông trên mạng xã hội hiện nay.
Vâng, có những ý kiến cho rằng là những cái phát ngôn thiếu chuẩn mực rồi gây sốc của những người nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Thì đôi khi là do vạ miệng nhưng đôi khi là cố tình.
Là thỏa mãn cái tôi của mình.
Ông đánh giá sao về điều này ạ?
Vâng, tôi cho rằng ý kiến đó cũng đúng nhưng mà chỉ đúng một phần thôi.
Bởi vì là chúng ta biết rằng là cũng có những người nổi tiếng ấy.
Họ rất có thể nổi tiếng về cái mặt chuyên môn của họ.
Ví dụ họ là diễn viên, là ca sĩ, là người mẫu, là nhà khoa học về một chuyên ngành nào đó.
Nhưng khi họ đàm những cái chuyện trên mạng xã hội ấy,
Thì có thể lĩnh vực ấy không phải là chuyên môn sâu của họ.
Cho nên họ cũng dễ mắc những cái sai lầm.
Sai lầm có thể là họ không hiểu về cái nội dung đó.
Hoặc là cũng sai lầm có thể là họ không hiểu được cái câu chuyện nó diễn ra.
Qua rất nhiều những cái giai đoạn khác nhau rồi mà mình chỉ mới tiếp cận.
Và họ đã dẫn đến những cái gọi là phát ngôn nó gọi là không đúng với nội dung.
Rồi thì không đúng với lại phong cách.
Hoặc là còn xúc phạm đến người khác nữa.
Thế còn cũng có một lượng người nào đó là họ cố tình như vậy.
Vì sao thì có lẽ có nhiều nguyên nhân lắm.
Thứ nhất là bây giờ cũng có những người họ cố tình như thế để họ trở thành nổi tiếng hơn.
Và chính cái nổi tiếng hơn đó.
Thì nó lại chuyển sang thành tai tiếng.
Chứ không phải là nổi tiếng nữa.
Nhưng mà họ sẽ được là câu view, câu like.
Rồi rất nhiều người comment vào đó.
Rồi xe vào đó.
Rồi bình luận vào đó nữa.
Thì rất có thể là họ lại lựa chọn cái con đường chông gai đó.
Vào con đường gọi là không tốt đẹp đó.
Để họ trở thành nổi tiếng hơn.
Thì điều đó tôi cho rằng là cũng có.
Thậm chí có những người cố tình đấy.
Không những cố tình một lần mà còn lặp đi lặp lại.
Vậy thì theo ông, cách hành xử bóc phốt rồi hạ nhục nhau của những người nổi tiếng.
Ở trên mạng xã hội.
Thì sẽ ảnh hưởng như thế nào tới công chúng của họ?
Đặc biệt là giới trẻ.
Cá nhân nào đó mà vi phạm vào đạo đức và luật pháp.
Vào thuần phong mỹ tục.
Mà có những lời nói, có những thái độ ứng xử không đúng.
Với lại cái chuẩn mực.
Thì rõ ràng là nó sẽ gọi là có tác động.
Đến xã hội thì nó có hai mặt.
Một là những người mà có thể rằng là ủng hộ.
Có một cái phần trăm nào đó ủng hộ với lại những cái cách tiếp cận như vậy.
Với thái độ, với lời nói mà lệch chuẩn như vậy.
Thì số lượng này ít.
Đúng không ạ? Nhưng mà đại đa số là trên cộng đồng mạng.
Người ta cũng có rất nhiều cái người có lập trường quan điểm, có hiểu biết.
Và người ta cũng gọi là góp ý hoặc chia sẻ hoặc là phê phán.
Thế nhưng mà thực ra là với những người có trình độ và có bản lĩnh.
Thì đứng trước những cái thông tin lệch chuẩn thế.
Thì người ta vẫn có thể là nhận thức được đúng và sai.
Nhưng với các bạn trẻ bây giờ ấy, đang quá trình hình thành nhân cách.
Khi mà họ đã suy tôn một ca sĩ nào đó.
Hoặc là thần tượng một nghệ sĩ nào đó.
Hay là thần tượng một nhà khoa học nào đó.
Thì có lẽ là họ đôi lúc là họ không được tỉnh táo.
Và những lời nói của các cái người mà thần tượng của họ.
Dù đúng dù sai.
Dù chuẩn hay không chuẩn.
Thì đều được một số cái bạn trẻ đó rất là suy tôn.
Và thậm chí còn học theo, làm theo nữa.
Và nó sẽ lan tỏa những cái lệch chuẩn đó ra nữa.
Thì xã hội nó sẽ trở nên là có rất nhiều điều mà chúng ta thấy đáng tiếc.
Vâng thưa ông.
Có thể nói rằng những người nổi tiếng hay là những nghệ sĩ.
Là những cái danh xưng rất là cao quý.
Để tôn vinh những cái đóng góp của họ.
Và đặc biệt là đề cao vai trò của họ trong xã hội.
Tuy nhiên thì những cái cách hành xử thiếu văn minh, thiếu chuẩn mực.
Thì đang đòi hỏi chúng ta cần phải có những cái thước đo như thế nào.
Về chuẩn mực văn hóa đối với những người nổi tiếng ạ?
Vâng, chúng ta thấy điều đó rất cần.
Ví dụ như là trong giới nghệ sĩ.
Vừa rồi thì bên Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Đã đưa ra một cái gọi là chuẩn mực ứng xử của các nghệ sĩ ở trên.
Trong đời sống cũng trên mạng xã hội.
Nhưng mà đấy là chỉ mới dành cho nghệ sĩ thôi.
Còn người nổi tiếng nói chung thì có lẽ tôi cho rằng.
Đấy cũng là một cái căn cứ để mà học tập và làm theo.
Đúng không ạ? Ở đấy nó có 11 gọi là điều.
Trong cái tập ấy nó có 11 cái điều tất cả.
Thì tôi cho rằng là những người mà nổi tiếng trong xã hội.
Thì tôi nghĩ rằng nó có hai loại chính.
Một là những người nổi tiếng thực sự.
Bằng đạo đức và tài năng.
Nhưng một loại nổi tiếng thứ hai.
Mà có thể nổi tiếng.
Nó cho vào ngoặc kép ấy.
Là họ cố tạo ra.
Và được cộng đồng mạng người ta biết đến nhiều.
Và cái sự nổi tiếng đó.
Nó rất là mong manh.
Và nó dễ trở thành tai tiếng.
Và nó sẽ đi qua giới hạn một chút thôi.
Thì cái sự nổi tiếng đó nó sẽ gọi là bị mất.
Và có thể còn là vi phạm pháp luật nữa.
Thế và muốn cho cái gọi là.
Cái văn hóa ứng xử.
Trên mạng xã hội.
Nó đi vào chuẩn mực.
Thì thực ra là Bộ Thông tin Truyền thông.
Rồi Bộ Văn hóa.
Cũng đã có những cái gọi là quy định rồi.
Đó, hay là ví dụ như là.
Trong những cái bộ luật của chúng ta.
Luật về công dân chẳng hạn.
Luật về công chức viên chức chẳng hạn.
Cũng có những quy định về đạo đức tư cách.
Rồi thì trách nhiệm xã hội rồi.
Thế nhưng mà rõ ràng là.
Chúng ta thấy rằng là.
Trên mạng xã hội thì mình tiếp tục.
Có lẽ là cần phải bổ sung hơn nữa.
Về cả mặt đầu tư.
Về mặt trang thiết bị.
Để mà quản lý cái đó.
Rồi thì những cái bộ luật của chúng ta.
Hay văn bản dưới luật của chúng ta.
Cũng cần phải cụ thể hóa những điều đó ra nữa.
Và điểm thứ ba nữa là.
Chúng ta cũng cần phải có những nguồn nhân lực.
Theo dõi, bảo đảm là mình có thể là.
Tôn vinh những cái gọi là đúng đắn.
Những cái tốt đẹp.
Với những người nổi tiếng mà có ích cho xã hội.
Và có thể là.
Nhắc nhở hoặc là xử lý.
Những trường hợp mà những người nổi tiếng.
Đã vi phạm vào đạo đức.
Vi phạm vào luật pháp.
Hoặc là vi phạm vào những cái điều mà.
Đã quy định.
Ngay cả những nước văn minh bây giờ.
Họ cũng phải liên tục đầu tư.
Những trang thiết bị hiện đại.
Để họ làm chủ cái không gian mạng đó.
Thì họ mới có thể gọi là.
Làm chủ được cái tình hình.
Và họ mới gọi là xây dựng được cái hình ảnh.
Cũng như là cái nội dung.
Văn hóa ứng xử trên mạng một cách gọi là theo đúng.
Cái thuần phong mỹ tục.
Cũng như theo đúng cái chuẩn mực đạo đức.
Vâng, xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và kính thưa quý vị.
Mạng xã hội thì không phải là tòa án.
Và mỗi chúng ta thì cũng không phải là thẩm phán.
Để có thể phân xử hay là kết án bất kỳ ai.
Chính vì vậy mà chúng ta hãy sử dụng mạng xã hội.
Một cách có văn minh.
Phù hợp với luật pháp và thuần phong mỹ tục.
Đấu tranh với cái xấu là trách nhiệm của mỗi công dân và xã hội.
Thế nhưng nhất định không phải là săm soi.
Tìm cái xấu của người khác để tung hê lên mạng.
Vâng ạ, và tất nhiên anh Kiên biết không?
Có thể nói rằng là hành vi hạ nhục hay là bôi nhọ người khác thì đều sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Và đã được quy định rất cụ thể trong các điều luật.
Và mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Theo quy định tại điểm A khoản 1 điều 8 Luật An ninh mạng năm 2018.
Một trong những hành vi bị nghiêm cấm trên môi trường mạng.
Là xúc phạm nghiêm trọng danh dự, uy tín, nhân phẩm của người khác.
Những người bóc phốt thường sử dụng mạng máy tính hoặc mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Nên nếu xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của người khác.
Sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội làm nhục người khác.
Theo khoản 2 điều 155 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt từ 3 tháng đến 2 năm tù.
Nếu hành vi bóc phốt là bịa đặt hoặc lan truyền những điều sai sự thật.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự trên mạng xã hội.
Thì có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 3 năm.
Theo khoản 2, điều 156 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Có thể nói vấn đề trên đang khiến cho dư luận xã hội vô cùng bức xúc.
Khi những người có tầm ảnh hưởng lại có những hành xử đi ngược lại với những quy chuẩn của xã hội.
Và mong rằng những hành vi như trên thì sẽ bị xử phạt thích đáng.
Để vấn đề trên sẽ được giải quyết một cách triệt để.
Và tiếp ngay sau đây thì mời quý vị đến với phần điểm các chính sách mới sẽ có hiệu lực trong năm.
Nghị định số 07/2021 NDCP về chuẩn nghèo đa chiều.
thay thế cho quốc định số năm mươi chín
59 2015 qdttg ban hành từ năm 2015.
Quy định từ năm 2022, hộ gia đình có thu nhập bình quân đầu người trên một tháng.
Từ 2 triệu đồng trở xuống ở thành thị.
Và từ 1,5 triệu đồng trở xuống ở nông thôn.
Thiếu hụt ba chỉ số đo lường mức độ thiếu hụt dịch vụ xã hội cơ bản trở lên.
Được coi là hộ nghèo.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, những người thuộc diện chuẩn nghèo cũ.
Từ nay sẽ phải chủ động tham gia bảo hiểm y tế. Hộ gia đình.
Và không được ngân sách nhà nước mua thẻ bảo hiểm y tế như trước đây.
Còn các đối tượng thuộc diện chính sách chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giai đoạn 2021-2025.
Sẽ được cơ quan bảo hiểm xã hội cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí kể từ ngày 1.
Tháng 1 năm 2022. Từ mùng 1 tháng 1 năm 2022, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính sẽ có hiệu lực thi hành.
Luật quy định mức phạt tiền tối đa với các cá nhân lên đến 1 tỷ đồng.
Nếu vi phạm quản lý các vùng biển đảo.
Và thềm lục địa, quản lý hạt nhân và chất phóng xạ, năng lượng nguyên tử, tiền tệ, kim loại quý.
Đá quý, ngân hàng, tín dụng, hoạt động dầu khí và khoáng sản khác, bảo vệ môi trường, thủy sản.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý sẽ có trong các số báo ra trong tuần này.
Thưa quý vị, các bệnh viện ở tp hcm đã ghi nhận người khỏi COVID-19.
Phải đi khám các chuyên khoa sâu và họ phải đối mặt với sự mệt mỏi, di chứng tim, phổi.
Rối loạn tâm thần hậu Covid-19 và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Trên thực tế thì tình trạng người dân gặp các vấn đề về tâm lý, tâm thần hậu Covid-19 đã được các chuyên gia trong nước cảnh báo.
Và trên thế giới ghi nhận về triệu chứng hậu COVID-19 cũng vô cùng phức tạp.
Với trẻ em thì các bệnh viện tp hcm đã ghi nhận nhiều trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ thống.
MISC có thể gây trụy tim mạch và tác động lên nhiều cơ quan.
Nhiều người lớn bị lo âu, mệt mỏi, mất ngủ kéo dài, khó thở sau khi khỏi COVID-19.
Thưa quý vị, vì khó khăn tài chính cạn kiệt, thế nên nhiều bệnh viện, cơ sở y tế tại các địa phương tâm dịch phía Nam.
Chưa hoặc là không có kế hoạch chi thưởng Tết cho các nhân viên y tế.
Và báo Tiền Phong đề cập qua bài viết có.

Theo khảo sát của báo Tiền Phong, hầu hết các đơn vị đến nay chưa có phương án cuối cùng về việc chi thưởng cho cán bộ công nhân viên.
Nỗ lực chống dịch cũng đồng nghĩa với việc huy động tối đa mọi nguồn lực.
Nhưng đồng thời cũng khiến thu nhập của cán bộ công nhân viên ở tất cả các bệnh viện bị giảm sút.
Lý do bởi bệnh viện vận hành theo cơ chế tự chủ về tài chính.
Trong khi thời gian qua, bệnh viện không có bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Còn trên báo Lao động số ra tuần qua đã có thông tin như sau.
Đó là Tổng thanh tra Chính phủ đã xây dựng phê duyệt 3 cuộc thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Sinh phẩm, kit xét nghiệm phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại Bộ Y tế, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh tra Chính phủ sẽ có văn bản hướng dẫn các bộ ngành địa phương xây dựng kế hoạch thanh tra năm 2022.
Trong đó có nội dung.
Thanh tra việc quản lý sử dụng nguồn.
Phí hỗ trợ.
Việc mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thanh tra Chính phủ sẽ triển khai các cuộc thanh tra nói trên trong quý 1 năm hai nghìn hai mươi.
Và đồng thời sẽ theo dõi đôn đốc hướng dẫn tổng hợp kết quả thanh tra, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Còn vào ngày 8 tháng 1.
Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức kết nối giám sát 3 phiên tòa trực tuyến tại Hà Nội, Hải Phòng và Bắc Giang.
Và đây là lần đầu tiên.
Hình thức xét xử trực tuyến được áp dụng.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Một trong ba phiên tòa được tổ chức ở ba điểm cầu.
Gồm hội đồng xét xử ở Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Bị cáo hầu tòa từ trại tạm giam công an tỉnh Bắc Giang.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan ở điểm cầu Tòa án Nhân dân huyện Tân Yên.
Bị cáo Nguyễn Văn Tuấn, 27 tuổi.
Bị viện kiểm sát cáo buộc về tội cướp giật tài sản.
Chủ tọa phiên tòa đã điều hành xét hỏi và cho các bên tranh luận trực tuyến.
Không gặp trục trặc nào về đường truyền, kết nối.
Và tại tòa, Tuấn đã nhận tội và bị tuyên 3 năm 3 tháng tù giam.
Còn theo báo Công an Nhân dân số ra trong tuần.
Việc xây dựng và triển khai hệ thống tổng đài là một bước tiên phong.
Nhằm thay đổi phương pháp công tác tiếp nhận công dân.
Của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính nói riêng.
Và của lực lượng công an nói chung.
Hệ thống tổng đài tiếp nhận và giải đáp phản ánh của người dân.
Có số 1900 0368 chính thức khai trương vào sáng ngày 6 tháng 1.
Và theo Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, tổng đài đã nhận được gần 24.000 cuộc gọi.
Của người dân liên quan đến căn cước công dân.